Nhân dịp Quốc khánh Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland ngày hôm nay 12 tháng 6.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng tới Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Và nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Ngoại giao Anh Dominic Raab.